Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép các trường lùi lịch công bố điểm trúng tuyển sau 2 ngày.
Thì ngày hôm nay nhiều trường đại học đã công bố điểm trúng tuyển đợt 1.
Năm nay do có sự thay đổi trong cách tính điểm ưu tiên nên không còn tình trạng 30 điểm vẫn trượt.
Các trường điểm cao chỉ đạt mức dưới 29 điểm.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, ngành Đông Phương học.
Trong năm 2022, khối C00 có mức điểm là
9,95, nhưng năm nay số điểm này đã giảm xuống còn 28 điểm.
Điểm một số ngành hot của Đại học Quốc gia Hà Nội có điểm thấp hơn từ 1 đến 2 điểm so với năm trước.
Bởi năm nay có sự thay đổi ở cách tính điểm ưu tiên.
Điểm ưu tiên dành cho thí sinh có điểm cao năm nay.
Theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo, năm nay là giảm so với năm ngoái.
Chính vì vậy những thí sinh có điểm cao sẽ có mức điểm ưu tiên thấp hơn.
Và do đó là điểm chuẩn của các ngành cao sẽ có xu hướng giảm.
Tương tự, hầu hết các trường khối kinh tế đều có điểm chuẩn giảm nhẹ so với năm 2019.
Phần lớn các ngành đều có điểm chuẩn giảm 0,5 đến hơn một điểm so với năm ngoái.
Ở nhóm ngành kỹ thuật, điểm chuẩn nhiều trường đại học chỉ tương đương năm trước.
Năm nay là năm đầu tiên mà Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép là thí sinh chỉ đăng ký trường và ngành.
Và không quan tâm đến các phương thức xét tuyển.
Và thí sinh có bao nhiêu cơ sở dữ liệu trên hệ thống thì sẽ.
Được các trường và Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép là lấy cái khả năng tốt nhất cho các em.
Cho nên là ban đầu thì cũng có một số cái vướng mắc cho các trường.
Nhưng sau một thời gian thì chúng tôi đã làm rất là tốt cái việc đấy.
So với cả năm 2022 thì cái điểm chuẩn của năm 2023 của Đại học Phenikaa thì nó có giảm nhẹ hơn so với năm ngoái.
Cái việc mà giảm nhẹ này thì nó có những lý do liên quan.
Thứ nhất là cái phổ điểm năm nay của các thí sinh nhìn chung là có giảm nhẹ, thấp hơn so với năm 2022.
Cái điểm thứ hai là cái số chỉ tiêu của Đại học Phenikaa.
năm nay thì tăng hơn khoảng hai chỉ tiêu so với năm hai nghìn hai mươi hai
Thì với cái phổ điểm cũng như số lượng chỉ tiêu như vậy.
Thì cái điểm chuẩn nó giảm nhẹ thì chúng tôi thấy nó cũng là khá hợp lý trong bối cảnh chung.
Cũng như bối cảnh riêng tại Phenikaa.
Ngược lại, nhóm ngành có điểm chuẩn tăng đều trong kỳ tuyển sinh năm nay là sư phạm.
Thống kê điểm chuẩn từ một số trường cho thấy tất cả các ngành sư phạm đều tăng.
Có những ngành điểm chuẩn cao lên đến 26 28 điểm, một số ngành năng khiếu thì điểm chuẩn thấp hơn.
Điểm cao nhất là sư phạm lịch sử ngành 28 điểm.
Số điểm này đang khẳng định những thay đổi về chính sách sẽ giúp ngành sư phạm tuyển sinh chất lượng hơn.
Cái điểm vào các ngành sư phạm năm nay và năm 2022 chênh lệch nhau không nhiều.
Tôi cho rằng đây là một cái tín hiệu nó cũng đáng mừng.
Bởi vì là cái ngưỡng điểm của trường Đại học Sư phạm Hà Nội với các ngành sư phạm là rất cao.
Thì năm nay thì điểm nó nói chung là cái xê dịch nó không đáng kể so với năm ngoái.
Theo quy định, trước 17 h ngày 6 tháng 9, tất cả các thí sinh trúng tuyển cần xác nhận nhập học trực tuyến trên hệ thống.
Nếu thí sinh không xác nhận nhập học sẽ phải đợi xét tuyển bổ sung vào các đợt xét tuyển tiếp theo của các trường đại học.
Theo số liệu công bố của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến hết đợt 1 đăng ký xét tuyển nguyện vọng.
Có tổng số hơn 660.000 thí sinh hoàn thành nhập nguyện vọng lên hệ thống.
Ngày mai, ngày 24 tháng 8, các trường công an sẽ công bố điểm chuẩn.